Với mong muốn hệ thống khách sạn trên địa bàn tp hcm nắm bắt kịp các ứng dụng công nghệ thông tin trong kinh doanh.
Nâng cao chất lượng cạnh tranh trong ngành du lịch, ngày 26 tháng 11, Sở Du lịch tp Hcm phối hợp với công ty công nghệ S-Cloud toàn cầu.
Tổ chức hội nghị đẩy mạnh việc ứng dụng công nghệ số tại các khách sạn Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp tham gia hội nghị đã được các nhà cung cấp công nghệ thông tin giới thiệu các phần mềm ứng dụng.
Để quản lý khách sạn có hiệu quả nhất, ứng dụng công nghệ như thế nào là hiệu quả trong quản lý và kinh doanh khách sạn thời 4.0.
Bán phòng đại lý thông minh, giải pháp tối ưu doanh thu dành cho các khách sạn, giải pháp tối ưu công suất bán phòng.
Theo xu hướng công nghệ mới, định hướng phát triển và chia sẻ kinh nghiệm xây dựng các dự án đón đầu trong kinh doanh khách sạn.
Đây cũng là dịp để các doanh nghiệp kinh doanh khách sạn vừa và nhỏ có dịp gặp gỡ các doanh nghiệp sản xuất.
Vận hành công nghệ thông tin trong lĩnh vực khách sạn để tìm giải pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắt khi áp dụng công nghệ 4.0.